Liên quan đến vụ tai nạn kinh hoàng giữa xe tải chở sắt và xe khách tại Hòa Bình.
Một số bệnh nhân đã được chuyển xuống Bệnh viện Việt Đức cấp cứu và điều trị.
Theo đó, Bệnh viện Việt Đức tiếp nhận 4 bệnh nhân.
Tuy nhiên, một bệnh nhân đã được chuyển sang Bệnh viện Mắt Trung ương, còn lại ba bệnh nhân.
Một bệnh nhân nữ 29 tuổi người Hải Dương vào viện trong tình trạng tỉnh đã được tiến hành sơ cứu.
Và ngay trong tối nay, bệnh viện đã chuẩn bị để tiến hành phẫu thuật cho bệnh nhân.
Một bệnh nhân 5 tuổi được chẩn đoán đa chấn thương, theo dõi chấn thương sọ não.
Và bệnh nhân 7 tuổi chấn thương bụng, vỡ lách độ 2, độ dập tuyến thượng thận.
Hiện đang tiếp tục được các bác sĩ tích cực theo dõi. Khi được thông báo thì chúng tôi chuẩn bị ngay.
Phòng khám cấp cứu này chúng tôi đã chuẩn bị hệ thống cáng với tất cả chuyên khoa bao gồm từ sọ não, lồng ngực, mạch máu, bụng và chấn thương để sẵn sàng tiếp nhận các bệnh nhân. Nếu mọi thứ diễn ra tốt đẹp và không có biến chứng gì thêm thì có thể trong vòng 7 đến 10 ngày chúng tôi sẽ đánh giá tiếp, nếu ổn thì có thể ra được viện. Hiện Bệnh viện Việt Đức vẫn đang tiếp tục theo dõi cứu chữa cho các bệnh nhân vụ tai nạn.
Và chưa có thông báo tiếp nhận thêm bệnh nhân khác.
Trước đó vào dạng sáng nay, vụ tai nạn giữa xe khách và xe tải chở sắt.
đã khiến 3 người tử vong và 38 người bị thương.